Ngày 5 tháng 1 tại Thanh Hóa, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Nhân.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn, đã công bố các quy định về kỷ luật cán bộ.
Đối với ông Ngô Văn Tuấn, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Đoàn công tác của Trung ương đã công bố thông báo số 356 ngày 22 tháng 12 năm 2017 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về kết luận kiểm tra việc thi hành kỷ luật Đảng của Tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa, nhiệm kỳ 2000.
Quyết định số 651 ngày 26 tháng 12 năm 2017 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc thi hành kỷ luật.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Thanh Hóa.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong đảng.
Đoàn công tác cũng công bố quyết định số 6.
Ngày 27 tháng 12 năm 2017 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về việc thi hành kỷ luật đồng chí Đào Vũ Việt.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Thanh Hóa bằng hình thức cảnh cáo.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày công bố quyết định kỷ luật về Đảng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa sẽ tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo Đảng đoàn.
Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh, các cơ quan có liên quan.
Tổ chức thực hiện các bước tiếp theo đúng quy định của Đảng, pháp luật nhà nước.
Trước đó, Ban Bí thư đã có quyết định thi hành kỷ luật ông Ngô Văn Tuấn bằng hình thức.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng do để xảy ra nhiều vi phạm được đánh giá là rất nghiêm trọng.
Trong đó có việc nâng đỡ không trong sáng đối với bà Trần Vũ Quỳnh Anh.